Chia sẻ về chủ đề này. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Có thể nói thăm khám là bước cơ bản trong điều trị IVF và phương pháp thăm khám hiện đại nhất hiện nay là nội soi buồng tử cung.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ về phương pháp này và những ưu điểm của nó.
Soi buồng tử cung thì nó là một cái phương pháp thăm dò để nhằm mục đích là để đánh giá cái buồng tử cung.
Phát hiện những cái bất thường trong buồng tử cung mà có thể ảnh hưởng đến sự làm tổ của cái phôi thai.
Và ảnh hưởng đến cái khả năng mang thai của một người phụ nữ.
Đây là một phương pháp chẩn đoán có cái độ chính xác rất là cao.
Được coi là tiêu chuẩn vàng trong việc mà xác định những cái bất thường tử cung như là.
Polyp buồng tử cung, dính buồng tử cung, những cái u xơ dưới niêm mạc hay là những cái dị dạng buồng tử cung.
Hoặc là viêm niêm mạc tử cung là một trong những cái nguyên nhân rất hay gặp trong những cái trường hợp mà vô sinh ở phụ nữ.
Là một trung tâm hỗ trợ sinh sản có tỷ lệ thành công cao nhất tại Việt Nam hiện nay.
Bác sĩ có thể cho biết là trung tâm đang ứng dụng phương pháp này như thế nào? Soi buồng tử cung thì được sử dụng ở trung tâm thì ngay từ những ngày đầu. Với việc là đánh giá những cái bất thường buồng tử cung gặp trên những cái trường hợp, ví dụ những trường hợp mình nghi ngờ có bất thường buồng tử cung, trên trường hợp vô sinh mà mình phát hiện nghi ngờ trên siêu âm hay là trên phim chụp tử cung vòi trứng, hoặc là những trường hợp mà đã từng có chuyển phôi nhưng mà thất bại nhiều lần, người ta sẽ sử dụng cái phương pháp soi buồng để đánh giá những cái bất thường đấy. Ngoài
Ngoài ra thì ngoài cái việc mà soi buồng để chẩn đoán thì có thể kết hợp thêm những cái.
Cũng thông qua cái việc soi buồng tử cung đó kết hợp thêm cái dụng cụ để có thể xử lý được cái bất thường đó.
Ví dụ cắt polyp hoặc là cắt dính hoặc là cắt u xơ dưới niêm mạc.
Trước đây thì cái việc soi buồng tử cung thì thường phải được thực hiện dưới phòng mổ.
Dưới gây mê và thực hiện như một cuộc mổ.
Tuy nhiên hiện nay thì với những trang thiết bị hiện đại.
Đặc biệt là tại bệnh viện Tâm Anh có sử dụng thiết bị soi có cái đường kính rất là nhỏ.
Có thể thực hiện ngay.
Những cái kỹ thuật soi buồng tử cung tại trên cái phòng thủ thuật mà bệnh nhân không phải chịu đau gì cả.
Và có thể ra về ngay trong ngày.
Đây là phương pháp mới, hiện đại nhất trên thế giới.
Được áp dụng bệnh viện Tâm Anh thì cũng được mấy năm gần đây.
Vậy thì người bệnh cần chuẩn bị những gì trước khi nội soi buồng tử cung, thưa bác sĩ?
Khi mà bệnh nhân muốn hoặc là có chỉ định soi buồng tử cung.
Thì mình sẽ đến khám vào khoảng thời gian mới sạch kinh.
Khoảng 2 đến 3 ngày để có thể thực hiện cái thủ thuật được tốt.
Cái thứ hai nữa thì khi mà bệnh nhân có chỉ định soi buồng tử cung.
Thì bệnh nhân phải kiêng quan hệ vợ chồng từ đầu chu kỳ đến lúc sau.
Thứ ba nữa là bệnh nhân sẽ được thăm khám.
Làm xét nghiệm phụ khoa để loại trừ những trường hợp viêm nhiễm.
Ở trong cái đường sinh dục của người phụ nữ thì mới có thể soi được buồng tử cung.
Hiện tại thì các kỹ thuật soi buồng tử cung thì sử dụng những cái ống soi rất là nhỏ.
Nên là cái việc mà đau thì nó sẽ không có nhiều. Và.
Ngoài ra thì cũng sẽ được kết hợp thêm những thuốc giảm đau.
Đặc biệt những trường hợp nếu như mà có can thiệp.
Hoặc là có cái xử lý cái bất thường đấy thì bệnh nhân có thể được gây mê tĩnh mạch.
Những trường hợp nên soi buồng tử cung thì bao gồm.
Thứ nhất là một số trường hợp mà mình có thể nghi ngờ những cái bất thường trong buồng tử cung.
Ví dụ trên siêu âm mình nghi ngờ bệnh nhân có những cái polyp trong buồng tử cung.
Hoặc là trên phim chụp tử cung vòi trứng mình nghi ngờ cũng dính buồng tử cung.
U xơ tử cung dính niêm mạc.
Đấy là đầu tiên là cái nhóm mà có nghi ngờ bất thường trong buồng tử cung.
Nhóm thứ hai là trường hợp là trên phim chụp tử cung vòi trứng hay trên siêu âm.
Thì mình thấy hoàn toàn bình thường.
Tuy nhiên thì bệnh nhân có những nhiều lần chuyển phôi mà thất bại.
Tức là nhóm thất bại làm tổ liên tiếp nhiều lần.
Thì cũng có thể kết hợp soi buồng tử cung để đánh giá một số những cái bất thường.
Ví dụ những trường hợp như là viêm niêm mạc tử cung.
Những trường hợp viêm niêm mạc tử cung thì trên những cái phương tiện thăm dò thông thường.
như siêu ôm hay trường hợp viêm tử cung và chứng thì mình không thể phát hiện ra được
Thế nên mình có thể kết hợp với soi buồng tử cung để phát hiện thêm những cái triệu chứng, những cái bất thường.
Trên những cái nhóm đối tượng này.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Lời khuyên cho các bệnh nhân khi tìm kiếm cơ sở thăm khám.
Đó là nên chọn những bệnh viện có chuyên khoa sản phụ khoa hoặc hỗ trợ sinh sản.
Để được bác sĩ có chuyên môn thăm khám và đưa ra chỉ định.
Có nên làm nội soi buồng tử cung hay không?
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành, giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm.
Luôn cập nhật và làm chủ các kỹ thuật hỗ trợ sinh sản tiên tiến nhất trên thế giới.
Với hệ thống máy móc trang thiết bị, cơ sở vật chất hiện đại, tiện nghi.
IVF Tâm Anh mang đến cho các cặp vợ chồng vô sinh hiếm muộn.
Quy trình khám điều trị thuận tiện, tận tâm, hiệu quả.
Với chi phí hợp lý và tỷ lệ thành công cao.
Thêm vào đó, Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Còn liên kết chặt chẽ cùng nhiều chuyên khoa khác trong bệnh viện như.
Trung tâm sản phụ khoa, khoa nhi, trung tâm sơ sinh.
Giúp điều trị toàn diện hiệu quả cho những trường hợp mắc bệnh lý phức tạp.